Với tinh thần thắng không kiêu, bại không nản, hội nghị tăng cường hội nhập quốc tế chủ động, sáng tạo, hiệu quả vì phát triển nhanh và bền vững đã diễn ra vào sáng nay dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã thẳng thắn nêu lên những hạn chế tồn tại trong hội nhập quốc tế trong thời gian vừa qua, nhằm rút kinh nghiệm để Việt Nam có thể hợp tác và phát triển với các nước trên thế giới.
Hiện Việt Nam đã có tổng cộng 71 nước công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường.
Chúng ta đã có 11 FTA đã có hiệu lực, đang thúc đẩy EU thông qua hiệp định EVFTA và 4 FTA đang đàm phán.
Các FTA này là cơ sở, là nền tảng quan trọng để nhiều hàng hóa dịch vụ của Việt Nam tiếp cận ưu đãi cao với 59 thị trường đối tác.
Đây chính là thành tựu rất quan trọng, mang tính nền tảng cho phát triển kinh tế xã hội và mọi lĩnh vực quốc phòng an ninh, đối ngoại của đất nước.
Việt Nam cũng có quan hệ đối tác đặc biệt, đối tác chiến lược, đối tác toàn diện với 30 đối tác.
Trong đó có 5 nước thường trực Hội đồng Bảo an, 7 nước G7, 16 trên 20 nước của nhóm G20.
Mạng lưới quan hệ của các đối tác là tổ chức quốc tế, các cơ chế hợp tác khu vực được hình thành phát triển mạnh mẽ.
Việt Nam là nước ASEAN duy nhất có quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với 5 thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, toàn bộ nhóm G7 và 16 trên 12.

Đối tác thương mại đầu tư lớn nhất của Việt Nam, chỉ tính riêng năm nước Hội đồng Bảo an và G7 chiếm gần 27% tổng vốn đầu tư FDI, chiếm 49% tổng kim ngạch thương mại 2017 và đang có mức tăng bình quân 10 đến 12% trên một năm.
Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những tồn tại hạn chế trong công tác hội nhập quốc tế, đó là trong hội nhập quốc tế ngày càng phổ biến nguyên tắc lấy lợi ích quốc gia dân tộc làm cơ sở, trong khi có nhiều lúc tư duy lại chưa nhạy bén, linh hoạt để theo kịp với xu thế này.

Thủ tướng nhấn mạnh điểm rất quan trọng là tạo mọi điều kiện thuận lợi, phát huy hơn nữa vai trò của địa phương, của doanh nghiệp trong công tác hội nhập quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần phải quán triệt sâu sắc và đưa tinh thần hội nhập quốc tế chủ động, tích cực, toàn diện, hiệu quả vào các văn kiện đại hội nhiệm kỳ tới của các cấp địa phương và vào các chiến lược 10 năm 2021.
Mục tiêu đặt ra là đến năm 2030 phải cơ bản trở thành nước phát triển theo hướng hiện đại.
Có thu nhập trung bình cao và đến năm 2045 trở thành nước công nghiệp phát triển, định hướng xã hội chủ nghĩa.